Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã chủ trì cuộc họp với Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Nhằm đánh giá kết quả thực hiện công tác 6 tháng đầu năm, những nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, công tác thi đua khen thưởng vẫn được các bộ ngành, địa phương.
Quan tâm chỉ đạo và tổ chức thực hiện có hiệu quả. Phong trào thi đua ngày càng thiết thực, tập trung phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Giải quyết nhiệm vụ trọng tâm, cấp bách của các cơ quan đơn vị. Các phong trào thi đua do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Được tiếp tục triển khai đồng bộ, hiệu quả và đi vào chiều sâu. Công tác tuyên truyền, biểu dương, nhân rộng điển hình có chuyển biến rõ nét.
Công tác khen thưởng được thực hiện đúng quy định, bảo đảm kịp thời, phục vụ các nhiệm vụ chính trị của đất nước, chất lượng khen thưởng được nâng lên.
Hội đồng và Thường trực Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã tập trung triển khai có hiệu quả những nhiệm vụ trọng tâm.
Theo phương hướng và kế hoạch đề ra, tập trung triển khai thực hiện kế hoạch tổ chức Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, thì công tác thi đua khen thưởng 6 tháng đầu năm 2020 vẫn còn bộc lộ một số hạn chế.
Phong trào thi đua chưa phát triển đồng đều, liên tục, nội dung chưa phong phú. Một số phong trào thi đua chưa xác định rõ mục tiêu.
Chưa xây dựng tiêu chí thi đua cụ thể, nhiều nơi còn lúng túng trong tổ chức thực hiện, việc kiểm tra đôn đốc và sơ kết khen thưởng chưa thường xuyên kịp thời.
Tại cuộc họp, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã đề ra 6 nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm.
Trong đó đẩy mạnh các phong trào thi đua, bám sát các nhiệm vụ chính trị được giao, gắn với học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Phấn đấu hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2020, tập trung tuyên truyền trước, trong và sau dịp tổ chức đại hội lần thứ 13 của Đảng.